tuy nhiên do đời sống kinh tế của bà con còn nhiều khó khăn

bắt đầu đi xuống các cơ sở tuyên truyền cho người dân thì khi mà người ta sẽ tham gia thì là người ta phải khó khăn về cái khoản kinh tế
thế nhưng mà khi mình hướng dẫn tư vấn cho người dân là về cái quyền lợi của bảo hiểm

Đó là việc chưa coi trọng và chủ động trong tuyên truyền nên số lượng người dân tham gia bảo hiểm y tế trước đây tại xã Thượng Bằng La còn rất hạn chế. Bắt đầu đi xuống các cơ sở tuyên truyền cho người dân thì khi mà người ta sẽ tham gia thì là người ta về khó khăn về cái khoản kinh tế. Thế nhưng mà khi mình hướng dẫn tư vấn cho người dân là về cái quyền lợi của bảo hiểm thì người dân rất là ủng hộ để tham gia bảo hiểm. Do công tác tuyên truyền luật bảo hiểm y tế đến.
Trong những năm trước đây chưa được thường xuyên liên tục.
Vì vậy là nhân dân chưa hiểu rõ tác dụng của bảo hiểm y tế.
Sau khi được tuyên truyền vận động, nhân dân đã thấy được hiệu quả của bảo hiểm y tế.
Đến nay, toàn xã đã tham gia mua bảo hiểm trên 80% số người dân.
Và trạm y tế cũng đã thực hiện tốt công tác là khám chữa bệnh ban đầu cho nhân dân.
Không chỉ có trạm y tế ở Thượng Bằng La được xây mới.
Mà tính đến tháng 9 năm nay, toàn tỉnh Yên Bái đã đưa vào sử dụng 31 trạm y tế.
Và mua sắm bổ sung cho tất cả các trạm y tế xã, phường, thị trấn trang thiết bị.
và dụng cụ y tế để phục vụ công tác khám chữa bệnh.
Đặc biệt tại các xã vùng cao, vùng sâu, vùng xa của huyện Trạm Tấu, Mù Cang Chải.
Văn Chấn, Văn Yên, Lục Yên đã được xây mới từ 3 đến 5 trạm y tế.
Với cơ sở vật chất khang trang và trang thiết bị mới đồng bộ.
Chất lượng khám chữa bệnh được nâng lên, thu hút người dân đến khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế tại trạm y tế tăng đều hàng năm từ 10 đến 20%.
Những kết quả đạt được trong năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Trong lĩnh vực y tế ở Yên Bái, không chỉ nâng cao chất lượng công tác chăm sóc.
Sức khỏe người dân ở tuyến cơ sở, nhất là các xã vùng cao, vùng xa.
Mà còn góp phần ổn định cuộc sống và tư tưởng đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Vì hòa bình với những quan điểm cấp tiến giúp thúc đẩy phong trào phản đối chiến tranh của Mỹ.
Ở Việt Nam những năm 60 của thế kỷ trước đã qua đời ở tuổi 76.
Nữ diễn viên, nhà văn Barbara Williams, vợ của ông Hayden cho biết.
Cựu thượng nghị sĩ bang California, nhà hoạt động tích cực trong phong trào.
Phản đối chiến tranh của Mỹ ở Việt Nam đã qua đời vào đêm 23 tháng 10.
Ở Santa Monica của bang California.
Ông Hayden từng là một thành viên của nhóm Chicago 7.
Bị kết án.
Với tội danh liên quan đến lập âm mưu và kích động các cuộc biểu tình.
Phản đối chiến tranh Việt Nam vào năm 1968 tại Đại hội toàn quốc của Đảng Dân Chủ.
Song sau đó đã kháng cáo thành công.
Hồi tháng 12 năm 2007, ông Hayden đã có chuyến thăm đến Việt Nam.
Và được Chính phủ Việt Nam trao tặng kỷ niệm chương.
Nhằm tôn vinh những đóng góp của ông trong các phong trào đòi chấm dứt chiến tranh.
Lập lại hòa bình ở Việt Nam trước đây.
Ngoại trưởng Mỹ John Kerry và Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif.
vừa được trao giải thưởng
Giải thưởng Ngoại giao quốc tế vì những đóng góp của hai ông.
Nhằm thúc đẩy bản thỏa thuận hạt nhân lịch sử giữa các cường quốc với nước Cộng hòa Hồi giáo.
Trong tuyên bố chính thức, Tổ chức Nghiên cứu Giải thưởng Ngoại giao Quốc tế của Anh.
Đã ghi nhận vai trò của hai quan chức trên trong việc giải quyết.
Những nút thắt chính trị khó khăn nhất trong quan hệ quốc tế của thế kỷ 21.
Trung tâm nghiên cứu nhận định rằng sự ra đời của thỏa thuận hạt nhân Iran.
Và nhóm P5+1 đánh dấu chiến thắng của ngoại giao đối với phổ biến vũ khí hạt nhân.
Bộ Ngoại giao Mỹ đã thay mặt ông Kerry gửi lời cảm ơn trước vinh dự trên.
Đồng thời nhấn mạnh thỏa thuận hạt nhân Iran là nỗ lực của cộng đồng quốc tế.
Bao gồm nhóm P5+1 gồm Mỹ, Nga, Trung Quốc, Pháp, Anh và Đức cùng với Liên minh châu Âu EU. Analyzes and promotes understanding of major international issues.
Nối tiếp sau quyết định của Liên minh châu Âu EU.
Các nước đối tác của liên minh này vừa quyết định tiếp tục gia hạn lệnh trừng phạt đối với Nga.
Đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại EU, bà Federica Mogherini cho biết.
Năm nước đối tác gồm Montenegro, Albania, Na Uy, Liechtenstein và Ukraine.
Theo đó, lệnh trừng phạt được gia hạn tới ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Trước đó, EU đã công bố quyết định gia hạn thêm 6 tháng các biện pháp trừng phạt.
Nhằm vào các cá nhân và một số thực thể của Nga và Ukraine.
Liên quan đến việc Moscow sáp nhập trở lại bán đảo Crimea và cuộc xung đột tại miền đông Ukraine.
Một số quan chức nghị.
Sĩ và chính trị gia của Nga cũng nằm trong danh sách trừng phạt của EU.
Ngoài ra, các biện pháp trừng phạt cũng nhằm vào Ahmad Ati.
Nhà sản xuất các hệ thống phòng không của Nga và một số doanh nghiệp tại Crimea.
Tiếp tục thông tin về vụ tấn công trường cao đẳng cảnh sát ở Pakistan vào đêm hôm qua.
Khiến ít nhất 59 người thiệt mạng và hơn 100 người bị thương.
Nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã thừa nhận tiến hành vụ tấn công này.
Hãng tin Amaq có liên hệ với tổ chức nhà nước Hồi giáo IS.
Tự xưng khẳng định vụ tấn công là do các chiến binh IS thực hiện.
Trước đó, giới chức bang Balochistan xác nhận có 5 đến 6 tay súng đã tấn công vào ký túc xá của trường.
Trong khi các học viên đang ngủ.
Tuy nhiên, nhánh Jamaat ul Ahrar của Taliban ở Pakistan cũng thừa nhận tiến hành vụ tấn công này.
Hiệp hội Thương mại Anh vừa đưa ra lời cảnh báo có thể làm gián đoạn quá trình hoàn tất thủ tục hải quan.
Tại các cửa khẩu biên giới của nước này, trong bối cảnh Anh đang phải nỗ lực để nâng cấp hệ thống máy tính.

Xử lý lượng kê khai hải quan dự báo sẽ tăng mạnh sau khi nước Anh rời EU.
Cụ thể, trong trường hợp nước Anh rời Liên minh hải quan, tức là Anh sẽ không còn được hưởng mức thuế quan chung.
Toàn bộ lượng hàng hóa xuất khẩu nhập khẩu vào EU sẽ cần được kiểm tra an ninh riêng.
Điều này đồng nghĩa với việc chính phủ Anh sẽ phải nâng khả năng xử lý tối đa của hệ thống hải quan.
Lên 350 triệu kê khai hải quan mỗi năm.
Trong thư gửi Ủy ban Tư vấn Hải quan chung, ngành thương mại và công nghiệp Anh đã tỏ ra quan ngại.
Về nguy cơ xảy ra lỗi trong chương trình công nghệ thông tin mới thành lập được 3 năm, vốn gặp nhiều trục trặc.
Nước Anh dự định thay thế hệ thống này bằng hệ thống mới CDS sẽ đi vào hoạt động từ tháng 12 năm 2018.
Tức là vài tháng trước khi Anh dự kiến rời khỏi EU.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc.